Sau khi xảy ra vụ tai nạn điện làm 4 người thiệt mạng tại xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh, Bộ Công Thương đã có chỉ đạo khẩn yêu cầu các đơn vị khắc phục sự cố.
Bộ yêu cầu Tổng công ty Điện lực miền Bắc, Công ty Điện lực Hà Tĩnh dừng tất cả các hoạt động thi công để điều tra vụ tai nạn.
Chỉ đạo các đơn vị điện lực vận hành lưới điện, giả soát các biện pháp bảo đảm an toàn cho người và thiết bị trong quá trình thi công gần đường dây dẫn điện.
Cả bốn nạn nhân thiệt mạng trong vụ tai nạn ngày 26 tháng 10 được một đơn vị xây dựng thuê dựng cột cáp viễn thông cho chi nhánh Viettel Hà Tĩnh.
Nhóm thi công này đã không thông báo với ngành điện để thực hiện các biện pháp an toàn lao động, tự ý thi công nên bị điện giật gây tai nạn.